Trong thời gian tới đây, Bộ luật hình sự sửa đổi năm 2015 sẽ có hiệu lực thi hành đối với nhiều điều khoản mới.
Trong đó có điều 292 quy định về tội cung cấp dịch vụ trái phép trên mạng máy tính và mạng viễn thông.
Đã có nhiều ý kiến xoay quanh tính khả thi của quy định này, đặc biệt là nhiều người lo ngại.
Nó có thể gây ảnh hưởng tới cộng đồng khởi nghiệp Việt Nam do tập trung vào công nghệ thông tin.
Và cung cấp các sản phẩm, dịch vụ kỹ thuật số trên mạng máy tính và mạng viễn thông.
Việc kinh doanh, cung cấp dịch vụ trên mạng Internet đang là xu hướng phát triển của cả thế giới.
Chứ không chỉ riêng của Việt Nam.
Và việc bỏ hình sự hóa kinh doanh trái phép đối với hầu hết những ngành nghề truyền thống.
Nhưng vẫn hình sự hóa lĩnh vực công nghệ cao, công nghệ mới được nhiều chuyên gia đánh giá là một bước lùi.
Là một sinh viên.
Anh.
Nguyễn Duy rất quan tâm đến những điều khoản trong luật này.
Đang ấp ủ mở một công ty về công nghệ, Duy cảm thấy rất băn khoăn trước nguy cơ vi phạm luật hình sự.
Nhất là những quy định trong điều 292 Bộ luật hình sự năm 2015.

nhất là những quy định trăm điều hai trăm chín mươi hai bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm

đang ấp ủ một công ty về công nghệ duy cảm thấy rất băn khoăn trước nguy cơ vi phạm luật hình sự
Cao nhất đến 5 tỷ đồng và bị phạt tù đến 5 năm. Trong trường hợp có thu lợi bất chính 500.

nhất là những quy định trăm điều hai trăm chín mươi hai bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm

nhất là những quy định trăm điều hai trăm chín mươi hai bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
đang ấp ủ một công ty về công nghệ duy cảm thấy rất băn khoăn trước nguy cơ vi phạm luật hình sự